Và trang 2. Thông tin trên báo Tuổi Trẻ vào chiều tối ngày 25 tháng 2.
Ubnd tp Hcm đã tổ chức cuộc họp triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong cho biết, với đặc điểm dân số đông.
Mật độ dân cư cao, lại là nơi giao thương về mua bán, du lịch, dịch vụ của nhiều nước.
Khiến nguy cơ lây nhiễm bệnh cao nên lãnh đạo thành phố đã đề xuất chính phủ.
Cho học sinh nghỉ học đến hết tháng 3.
Tuy nhiên, trong tình huống chính phủ quyết định học sinh cả nước phải trở lại trường.
Trong tháng 3 năm 2020, thì thành phố Hồ Chí Minh cũng chuẩn bị phương án để từng khối lớp cấp học.
Có thời gian đi học phù hợp với thực tế chống dịch của thành phố.
Việc này nhằm tránh tình trạng hơn 2 triệu học sinh và đội ngũ thầy cô giáo.
Đồng loạt đến trường, gây áp lực lớn lên công tác phòng chống dịch bệnh.
Chỉ mới bước vào đầu mùa khô nhưng nhiều tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long.
Đã chịu những tác động nghiêm trọng do hạn hán và nước mặn xâm nhập.
Vậy làm thế nào để giảm thải thiệt hại do hạn mặn gây ra?
Câu trả lời sẽ có trong bài viết trên báo Nhân dân.
Tình trạng hạn hán và xâm nhập mặn nghiêm trọng tại đồng bằng sông Cửu Long.
Khiến lúa hoa màu chết khô, nước sinh hoạt thiếu trầm trọng.
Cuộc sống của người nông dân khốn đốn.
Rút kinh nghiệm trước đây, chính phủ, các bộ, ngành trung ương và các địa phương.
Cùng người dân trong vùng đã quyết liệt chủ động sáng tạo.
Áp dụng nhiều giải pháp phòng chống hạn mặn, đem lại kết quả và giảm đáng kể thiệt hại.
Hơn một năm chuyển từ các bộ chủ quản về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Tại doanh nghiệp, ban quản lý vốn còn được gọi là siêu ủy ban.
Các doanh nghiệp nhà nước lớn vướng hàng loạt khó khăn, thậm chí có nguy cơ dừng hoạt động.
Do vậy, một số doanh nghiệp nhà nước xin chuyển về bộ chủ quản như trước kia.
Phản ánh tình trạng này, tác giả bài viết trên báo Tiền Phong nêu câu hỏi.
Mắc kẹt ở siêu ủy ban.
Trước bối cảnh này, Bộ Kế hoạch và Đầu tư có văn bản kiến nghị Thủ tướng.
Một số giải pháp cấp bách, trong đó chủ yếu liên quan đến luật đầu tư.
Luật số 69, Luật xây dựng, đồng thời kiến nghị Chính phủ ban hành nghị quyết.
Về việc xử lý các vướng mắc trong hoạt động đầu tư của các doanh nghiệp thuộc Ủy ban.
Thiếu tướng Lê Xuân Đức, Cục Phó Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Thời điểm này, Bộ Công an và Cục Cảnh sát Giao thông đang tích cực phối hợp.
Với Văn phòng Chính phủ, Bộ Tài chính triển khai công tác chuẩn bị cho việc nộp phạt.
Vi phạm giao thông trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Trung quanh vấn đề này, báo Giao thông có bài "Ngồi nhà nộp phạt vi phạm giao thông thế nào?"
Theo Thiếu tướng Lê Xuân Đức, từ ngày 12 tháng 3, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Dịchvucông.gov.vn của chính phủ sẽ mở cổng thông tin về nộp phạt vi phạm giao thông.
Lúc đó thì người dân ở bất cứ đâu chỉ cần dùng máy tính, điện thoại.
Truy cập vào cổng dịch vụ công quốc gia để hoàn tất thủ tục nộp phạt.
Đây có lẽ cũng là mong mỏi của người vi phạm giao thông sẽ được nộp phạt trực tuyến để giảm tiêu cực.